Lại thêm một vụ án mạng đau lòng do người tâm thần gây án vừa mới xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk.
Con trai bị tâm thần đã ra tay giết hại mẹ đẻ.
Cơ quan công an đang khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để tiếp tục làm rõ vụ việc.
Nạn nhân của vụ án này là bà Phạm Thị Sơn, 68 tuổi, ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Còn hung thủ là Bùi Quốc Tuấn, con trai ruột, ở cùng với bà Sơn.
Vào khoảng 4 giờ sáng cùng ngày hôm nay, anh Bùi Thiết Lĩnh, con trai bà Sơn.
Ở nhà kế bên nghe tiếng đập cửa ồn ào.
Nghĩ người đập cửa là Tuấn vì Tuấn đang được chữa trị bệnh tâm thần và thường xuyên phá phách trong nhà.
Nên anh Lĩnh ngăn cản và mắng Tuấn.
Sau đó Tuấn bỏ đi, anh Lĩnh liền gọi thêm một người anh ruột để đuổi theo nhưng không kịp.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút, anh Lĩnh quay về nhà kiểm tra.
Thì phát hiện mẹ mình đã tử vong giữa sân, trên người có nhiều vết thương.
Ngay sau đó, anh Lĩnh đã trình báo vụ việc đến cơ quan công an.
Đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, lực lượng công an đã truy tìm và bắt được Tuấn.
Cách nhà khoảng 1 km.
Tại cơ quan công an, Tuấn đã thừa nhận hành vi giết chết mẹ mình.